Hóa. Nội dung những văn bản mà đồng chí Vũ Văn Ninh đã ký nêu trên trái với kết luận của Bộ Chính trị và nghị định của Chính phủ về cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước gắn với tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước.
Với cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản lý Bảo hiểm xã hội Việt Nam, giai đoạn từ tháng 7 năm 2006 đến năm 2000.
Đồng chí Vũ Văn Ninh đã thiếu trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát, vi phạm luật bảo hiểm xã hội. Nghị định.

nội dung những văn bản mà đồng chí vũ văn ninh đã thiếu trách nhiệm lãnh đạo chỉ đạo kiểm tra giám sát vi phạm luật bảo hiểm xã hội việt nam giai đoạn từ tháng bảy năm hai nghìn sáu đến năm hai nghìn mười một

Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến dâng hương tại khu lưu niệm đồng chí Hoàng Văn Thụ tại xã Hoàng Văn Thụ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.